Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, chậm nhất là 17 giờ chiều nay các trường phải công bố điểm chuẩn năm 2018.
Những trường chưa tuyển đủ thí sinh sẽ được tiếp tục tuyển bổ sung.
So với năm ngoái thì điểm chuẩn năm nay của hầu hết các trường top đầu đều giảm khá sâu.
Với các trường top dưới, nhiều cơ sở giáo dục lấy điểm chạm sàn vẫn chưa tuyển đủ chỉ tiêu.
Nghịch lý 30 điểm vẫn trượt đại học của năm trước đã không còn lặp lại trong mùa tuyển sinh năm nay.
Khi khối các trường an ninh, quân đội, đại học y đều đồng loạt giảm sâu.
Một số ngành của Học viện Quân y điểm chuẩn theo khối A0 nếu như năm ngoái là trên 29 điểm thì năm nay chỉ còn trên 20 điểm.
Tương tự đối với Học viện An ninh Nhân dân, năm 2017, điểm trúng tuyển lên đến 30,5 ở khối D01.
Đối với nữ dự thi ngành ngôn ngữ Anh thì năm nay điểm chuẩn hạ còn 26,1 điểm.
Khối quân sự, hai trường có điểm chuẩn là 30.
Trong năm 2017 thì năm nay có số điểm tương ứng là 25,1 đối với Học viện Kỹ thuật Quân sự và 26,35 điểm đối với Học viện Quân y.
Năm 2017, khối trường y dược xếp thứ ba về điểm chuẩn cao sau trường công an quân đội.
Thực tế năm nay cho thấy mức điểm trúng tuyển đã giảm sâu từ 5 đến 6 điểm.
Trong đó Đại học Y Hà Nội có điểm chuẩn đứng đầu là 29,25 với ngành Y đa khoa.
Năm nay 2018, ngành y đa khoa của Đại học Y Hà Nội lại chỉ có mức trúng tuyển là 24.
Riêng ngành răng hàm mặt năm 2017 lấy 28,75 điểm, năm nay chỉ còn là 24,3 điểm.
Điểm chuẩn khối ngành kinh tế kỹ thuật cũng không nằm ngoài xu hướng trên.
Theo đó, điểm chuẩn năm 2018 các ngành cao nhất của Đại học Ngoại thương, Đại học Bách khoa, Đại học Kinh tế Quốc dân.
Đều giảm mạnh so với năm trước đó.
ba đến bốn điểm